Trong khuôn khổ chuyến thăm Nhật Bản, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đã cùng Thủ tướng Shinzo Abe đi thử tàu siêu tốc Shinkansen từ Tokyo đến thành phố Kobe.
Tại thành phố Kobe, hai nhà lãnh đạo đã đi thăm nhà máy của tập đoàn công nghiệp nặng Kawasaki, nơi sản xuất, lắp ráp tàu cao tốc Shinkansen.
Tại đây, Thủ tướng Ấn Độ Modi đã được giới thiệu quy trình sản xuất và lắp ráp hoàn chỉnh một con tàu Shinkansen.
Thông qua hoạt động này, Nhật Bản muốn giới thiệu tính năng, tiện ích của tàu siêu tốc Nhật Bản với Ấn Độ, dự kiến đưa công nghệ của Nhật Bản vào tuyến tàu siêu tốc đầu tiên của nước này.
Trước đó, hai nhà lãnh đạo cũng đã thảo luận về dự án xây dựng đường sắt dài 500 km nối thành phố Mumbai và Ahmedabad ở miền Tây Ấn Độ, sử dụng công nghệ tàu siêu tốc của Nhật Bản.